Quý vị và các bạn đang theo dõi những thông tin y tế mới nhất trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế. Thưa quý vị, đau dạ dày là một bệnh lý đường tiêu hóa phổ biến hiện nay, gây nhiều ảnh hưởng đến sức khỏe, cuộc sống và sinh hoạt của người bệnh. Đau dạ dày tái đi tái lại nhiều lần sẽ khiến cơ thể bị suy nhược. Một trong những nguyên nhân hàng đầu khiến bệnh đau dạ dày thường xuyên ghé thăm đó là chế độ ăn uống, sinh hoạt không khoa học. Một số thói quen xấu sau đây cần
Loại bỏ ngay lập tức nếu bạn không muốn bị những cơn đau dạ dày hành hạ thường xuyên. Đầu tiên đó là ăn quá nhanh, ăn quá nhiều. Khi đó, dạ dày sẽ phải co bóp mạnh hơn để tiêu hóa, có thể dẫn đến gây tổn thương, viêm và loét. Thứ hai, ăn đồ cay nóng, uống rượu bia. Đồ ăn cay nóng, đồ uống có cồn, rượu bia sẽ khiến bệnh đau dạ dày tái phát bởi chúng gây kích thích và ăn mòn lớp nhầy lót dạ dày, làm ảnh hưởng nghiêm trọng.
Tới dạ dày. Tắm khi vừa ăn xong.
Trong quá trình tắm, các mạch máu ngoài da sẽ giãn nở.
Máu lưu thông mạnh đến các chi nên lượng máu chuyển đến cơ quan tiêu hóa và nội tạng bị hạn chế, làm cho quá trình tiêu hóa thức ăn bị trì trệ.
Làm việc quá sức.
Khi bạn làm việc quá sức sẽ dẫn đến sự suy nhược cơ thể, kéo theo sức đề kháng của cơ thể bị giảm sút nhanh chóng.
Từ đó, chức năng tự bảo vệ của niêm mạc dạ dày cũng bị suy yếu, khiến bệnh đau dạ dày tái phát.
Căng thẳng tinh thần.
Tình trạng quá tải về thể chất cũng như tâm thần lâu dài đều dẫn đến sự mệt mỏi, làm suy yếu hệ miễn dịch và giảm tác dụng bảo vệ dạ dày của niêm mạc dạ dày.
Hút thuốc lá thường xuyên.
Khói thuốc lá kích thích bài tiết pepsin trong dịch vị dạ dày.
Khi lượng pepsin tăng cao sẽ gây ra nhiều ảnh hưởng xấu đến niêm mạc dạ dày, trong đó có viêm loét dạ dày.
Thuốc lá còn làm tăng sản xuất các gốc tự do có trong dạ dày và hệ tiêu hóa.
Cơ chế bảo vệ niêm mạc suy giảm, thúc đẩy các yếu tố gây viêm loét dạ dày, tá tràng phát triển.
Ngoài chế độ ăn uống, việc không tuân thủ liệu trình điều trị cũng là một trong những nguyên nhân khiến bệnh đau dạ dày tái phát liên tục. 80%
Những người bị đau dạ dày là do nhiễm vi khuẩn HP.
Với phác đồ điều trị đúng chuẩn, đa số người bệnh sẽ thấy các triệu chứng thuyên giảm hoặc mất hẳn mặc dù chưa sử dụng hết thuốc.
Lúc này, nhiều người chủ quan bỏ qua uống thuốc, quên không uống thuốc, uống không hết đơn thuốc theo chỉ định của bác sĩ.
Điều này là nguyên nhân khiến bệnh không được điều trị triệt để, dễ tái phát vì thực chất vi khuẩn HP vẫn còn, chúng lại nhanh chóng tạo ra các tổn thương và tiếp tục gây đau.
Nghiêm trọng hơn còn dẫn tới tình trạng HP kháng kháng sinh, khiến việc điều trị trở nên khó khăn.
Một nguyên nhân khác đó là không điều trị đúng nguyên nhân gây bệnh.
Khi đối mặt với những cơn đau dạ dày.
Nhiều người tự ý mua thuốc điều trị chứng bệnh mà không đến các cơ sở y tế để được thăm khám, chuẩn đoán, tìm ra nguyên nhân thực sự gây bệnh.
Nếu nguyên nhân gây bệnh do nhiễm vi khuẩn HP.
Việc tự ý dùng thuốc có thể xử lý được tạm thời các triệu chứng như đau vùng thượng vị, ợ hơi, ợ chua.
Nhưng nguyên nhân sâu xa là vi khuẩn HP thì vẫn chưa được xử lý.
Vi khuẩn HP rất di động, thâm nhập qua lớp chất nhầy và xâm lấn biểu mô dạ dày, đặc biệt là khoảng gian bào.
Vi khuẩn sản sinh uresa rất mạnh.
Enzym này có hoạt tính phân giải ure thành ammoniac.
Ure là sản phẩm chuyển hóa của các mô tế bào, chúng vào máu một phần và được đào thải qua thận.
Một lượng ure từ máu qua lớp niêm mạc dạ dày và dịch vị dạ dày.
Ammoniac có phản ứng kiềm làm tăng tạm thời HB tại chỗ đến khoảng 6,5.
Và giúp cho vi khuẩn sống sót được trong môi trường rất acid của dạ dày.
Ngoài ra, ammoniac còn gây độc trực tiếp đối với tế bào niêm mạc dạ dày.
HP còn làm giảm chất nhầy bảo vệ thành dạ dày, cho nên axit dịch vị tác động trực tiếp lên thành dạ dày.
Sự phối hợp của nhiều yếu tố trên gây viêm lết dạ dày.
Chỉ cần HP còn trong dạ dày, chúng sẽ tiếp tục làm bệnh tái phát.